Tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất về việc cứu nạn cứu hộ cháu bé 10 tuổi bị rơi xuống hố cọc bê tông tại tỉnh Đồng Tháp.
Trong ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ tiếp tục triển khai dùng mũi khoan guồng xoắn làm tơi đất, giảm áp lực ma sát vào thành ống bê tông.
Và đến thời điểm này thì lực lượng cứu hộ đã khoan đến độ sâu là 35 m.
Hiện đội cứu hộ đã tròng cáp vào ba đoạn ống bê tông.
Đơn vị thi công tiếp tục hút bùn và nước ra.
Khi không còn ma sát thì nhổ cọc lên.
Bên cạnh đó, lực lượng cứu hộ đang nghiên cứu áp dụng phương pháp khoan xoáy nước để hỗ trợ cho việc cứu hộ cứu nạn được nhanh hơn.
Sau khi đưa cái ống lên mặt đất thì sẽ có cái đơn vị công binh của khu 9 trực sẵn ở đây để sẵn sàng các cái biện pháp nội soi thăm dò để coi em bé ở cái đoạn nào trong ống.
Sau đó thì dùng các cái biện pháp cưa cắt chuyên dụng để bộc lộ để mà cứu hộ em bé.
Chúng ta vừa thực hiện cứu hộ tại.
Chỗ mà vừa trưng cầu ý kiến của chuyên gia, vừa kêu gọi thêm sự giúp đỡ của tuyến trên, của các cái đơn vị mà có cái kinh nghiệm về cứu hộ hoặc là cầu đường để mà đảm bảo rút ngắn, chạy đua làm thế nào mà trong thời gian sớm nhất để chúng ta có thể cứu hộ em bé.
Quá trình thi công đoạn còn lại đang gặp khó khăn do kết cấu đất chặt.
Tuy nhiên, đơn vị thi công vẫn giữ các nhóm tổ chức thực hiện xuyên đêm, rút ngắn thời gian cứu hộ.
Các phương tiện, máy móc, thiết bị và nhân lực vẫn đảm bảo tiến độ thi công.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác, sử dụng ma túy gây ảo giác rồi dùng hung khí gây án mạng, đó là vụ án xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại tỉnh Bình Phước và đối tượng gây án hiện đã bị bắt giữ.
Đó là Nguyễn Hữu Toàn, chú tại thành phố Đồng Xoài.
Điều tra ban đầu, khi Lê Tuấn Anh, chú huyện Đồng Phú đang nằm nghỉ trên võng của một tiệm tạp hóa, Toàn đã bất ngờ xuất hiện, hai tay cầm hai con dao nhọn, đâm liên tiếp vào người nạn nhân, khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Toàn đã bỏ.
Trốn khỏi hiện trường. Toàn khai nhận sau khi sử dụng ma túy, nghĩ nạn nhân là đang trộm đồ nên đã ra tay sát hại.
Sáng nay ngày 3 tháng 1, lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Huỳnh Văn Đôn và Đặng Hàn Quốc Việt cùng trú tại quận Hải Châu cho Công an quận Hải Châu Đà Nẵng xử lý theo quy định.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng 911 phát hiện Đôn và Việt điều khiển xe máy cùng một đoàn xe máy phóng nhanh vượt ẩu, tiến hành ra hiệu lệnh dừng xe nhưng hai thanh niên không những không chấp hành.
Mà còn dùng súng pháo bắn nhiều phát về phía tổ công tác để khiêu khích rồi phóng xe bỏ chạy. Được biết trước đó Đôn và Việt đã từng bị lực lượng 911 tạm giữ xử lý về hành vi không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển phương tiện giao thông.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, một công ty gỗ ở thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã bất ngờ bốc cháy dữ dội khiến cho các công nhân đang làm việc hốt hoảng tháo chạy.
Được biết là ngọn lửa bất ngờ bùng phát từ kho sơn, cột khói bốc cao cuồn cuộn.
Người dân cùng lực lượng bảo vệ đã dùng bình chữa cháy và kéo vào nước dập lửa nhưng không thành.
Nhận tin báo, Công an tỉnh Bình Dương và Công an thị xã Tân Uyên đã điều động 16 xe chữa cháy, gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến 12 giờ cùng ngày thì đám cháy cơ bản được khống chế và nước làm mát vẫn được phun để ngăn cháy không bùng phát trở lại.
Rất may là vụ cháy không gây thương vong về người.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Trần Sĩ Thanh vừa có công văn về việc tăng cường các biện pháp kiểm soát, xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Cùng với tổ công tác tuyên truyền, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục bố trí lực lượng, phương tiện tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Khi triển khai xử lý vi phạm nồng độ cồn cũng như các vi phạm giao thông khác.
Cảnh sát giao thông sẽ không nghe điện thoại và không chịu sự can thiệp từ bất kỳ ai.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng ghi lại đơn vị công tác của người vi phạm nồng độ cồn là công chức, viên chức, đảng viên, lực lượng vũ trang.
Để trao đổi với cơ quan đơn vị có hình thức xử lý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Quý Mão đang tới gần.
Nhu cầu đổi tiền lẻ, tiền mới, tiền có số series đẹp cũng nóng trở lại.
Tuy nhiên, người dân cần cẩn trọng kẻo tiền mất tật mang, thậm chí còn vi phạm pháp luật.
Tại một số trang quảng cáo dịch vụ đổi tiền trên mạng.
Thời điểm này, mức phí đổi tiền mệnh giá lớn như 100.000, 200.000 đồng giao động từ 3 đến.
Tiền lẻ từ 1.000 đến 2.000 đồng, từ 10 đến.
Như vậy, nếu đổi khoảng 2 triệu đồng mệnh giá 2.000 đồng, người dân có thể mất tới 300.000 đồng tiền phí.
Đối với khách hàng có nhu cầu đổi tiền số lượng lớn, mức phí này theo quảng cáo sẽ được chiết khấu phải chăng.
Còn với những tờ tiền có số series đẹp như năm sinh hay mang các yếu tố tâm linh hoặc thời điểm đổi tiền sát Tết, mức phí giao.
Còn có thể lên tới 30.
Theo cơ quan chức năng, đặc điểm của hoạt động đổi tiền lẻ, tiền mới, tiền độc lạ là thường giao dịch qua mạng.
Người bán yêu cầu khách hàng chuyển khoản toàn bộ số tiền cần đổi cùng phí tranh lệch rồi mới giao tiền theo yêu cầu.
Không ít người khi nhận về, cọc tiền bị rút ruột, lẫn tiền cũ, nát, thậm chí cả tiền giả.
Theo thông tư số 25 2013 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ngoài các đơn vị như ngân hàng, tổ chức tín dụng, kho bạc nhà nước, mọi hành vi thu đổi tiền của cá nhân, tổ chức khác đều là bất hợp pháp.
Và bất kỳ hành vi đổi tiền mới, tiền lẻ nhằm hưởng phần trăm chênh lệch, đổi tiền thu lời đều là hành vi trái pháp luật.
Và có thể bị xử phạt từ 20 đến 40 triệu đồng theo Nghị định 88 2019 của Chính phủ quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Mức phạt trên áp dụng với cá nhân, còn với tổ chức thì sẽ tăng nặng gấp 2 lần.
Tiếp tục với một nội dung khác.
Thưa quý vị, mặc dù các chiêu trò lừa đảo nhắn tin nhờ chuyển tiền đã được cơ quan chức năng cảnh báo nhiều.
Tuy nhiên, với hình thức tinh vi hơn, các đối tượng đã dùng chiêu trò mới, đó là gọi video call qua Zalo, Facebook.
Nhiều người khi nhìn thấy hình ảnh của người thân đã có sự tin tưởng, không nghi ngờ mà làm theo yêu cầu nhờ chuyển tiền của các đối tượng lừa đảo.
Tại tỉnh Bắc Kạn, thời gian gần đây, một số nạn nhân đã bị lừa đảo bằng hình thức này.

Quan công an tỉnh Bắc Kạn tiếp tục khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thủ đoạn của các đối tượng là chuẩn bị sẵn một đoạn video được cắt ghép từ những hình ảnh đã được chủ tài khoản đăng tải trước đó.
Quá trình thực hiện giả cuộc gọi video call để vay tiền.
Đối tượng đưa đoạn video này lên trước camera điện thoại để chiếm được lòng tin của nạn nhân.
Trước hết là lập ra những tài khoản mạo danh với cái tên giống tên tài khoản thật.
Để không bị lộ, các cuộc gọi video call thường rất ngắn.
Chất lượng âm thanh.
Và hình ảnh thường rất kém.
Khi nạn nhân thắc mắc, các đối tượng đưa ra lý do.
Đang đi đường, mạng yếu, đường truyền mạng không ổn định.
Tiếp theo, các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo bằng cách nhắn tin hỏi thăm.
Tạo lòng tin với những người được kết bạn để hỏi vay tiền, nhờ truyền tiền.
Đầu tiên là đối tượng sẽ thu thập một hình ảnh hay video của người thân bị hại.
Sau đó sử dụng cái ứng dụng trên Messenger Facebook.
Để thay thế.
Cái hình ảnh gọi đó bằng người thân để tạo lòng tin.
Cái video này thường xuất hiện tầm 1 đến 3 giây.
Chỉ để tạo lòng tin ban đầu thôi.
Sau đó thì là đối tượng sẽ yêu cầu là người bị hại sẽ chuyển tiền.
Một phương thức khác mà các đối tượng lừa đảo cũng thường xuyên sử dụng trong thời gian gần đây.
Nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã gặp và phản ánh.
Họ nhận được thông báo trúng thưởng qua đường bưu chính.
Sau khi mua hàng online.
Với giải thưởng lên đến 1 tỷ đồng của kênh bán hàng Smart Shopping có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, 10 người trúng giải chưa được nhận giải thưởng ngay mà hồ sơ còn thiếu hóa đơn mua hàng.
Để nhận được tiền thưởng, khách hàng phải làm rất nhiều bước.
Trong đó có việc phải mua thêm nhiều sản phẩm với giá trị cao bất thường.
Qua tìm hiểu về công ty Smart Shopping thì hầu như không có thông tin cụ thể.
Website smartshoppingvn.com được thiết kế sơ sài, thông tin mập mờ.
Địa chỉ liên hệ trên website là địa chỉ không có thật.
Nội dung website chủ yếu đăng ảnh những người trúng giải thưởng.
lợi dụng sự nhẹ tạ và tin của khách hàng thông qua hình thức mua bán trực tuyến và dịch vụ bưu chính để hoạt động lừa đảo khách hàng
Thông qua hình thức mua bán trực tuyến và dịch vụ bưu chính để hoạt động lừa đảo khách hàng, bán hàng chất lượng kém, có giá cao hơn giá thực tế của Smart Shopping và của những công ty tương tự. Đúng rồi. Truyền thống thì thế vậy thôi.
Có một số tin nhắn họ gửi đến, ví dụ.
Như là của các nhà mạng như Viettel.
Điện Máy Xanh.
Tuy nhiên thì thực tế là các công ty đó họ chưa sử dụng dịch vụ hoặc là họ chưa không phải là công ty đó gọi đến hoặc là nhắn tin đến là bạn đã trúng thưởng.
Và chúng ta gọi điện đến hỏi tôi có trúng thưởng hay không.
Để kiểm tra thông tin nó có chính xác hay không.
Trước khi chúng ta xác định làm theo hướng dẫn của đối tượng.
Cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo người dân cần hết sức cảnh giác, tránh việc xác nhận qua video call.
Nên tiến hành xác thực lại thông tin bằng cách gọi điện thoại hoặc gặp trực tiếp.
Tuyệt đối không thực hiện cuộc gọi qua các ứng dụng Messenger hay Zalo.
Không chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Không để lộ quá nhiều thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Bởi đó chính là kẽ hở để các đối tượng dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo ngày càng tinh vi.
Không cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại, địa chỉ, thông tin về tài khoản ngân hàng.
Tài khoản các dịch vụ trên internet cho bất kỳ cá nhân, tổ chức lạ khi không có căn cứ cụ thể.
Rõ ràng, tránh trở thành những nạn nhân của chiêu trò này.
Càng gần Tết Nguyên đán, nhu cầu mua yến xào về sử dụng và làm quà biếu của người dân càng tăng cao.
Lợi dụng tâm lý này thì nhiều đối tượng làm ăn chụp giật đã dùng các thủ thuật tạo ra yến giả, nhái kém chất lượng, pha trộn phụ gia để đánh lừa người tiêu dùng, hòng trục lợi bất chính.
trên mạng xã hội
trên mạng xã hội
Xã hội đang tràn lan những bài viết được chạy quảng cáo để bán yến xào giá rẻ với những thông tin mập mờ.
Nếu có nhu cầu, người mua sẽ phải chuyển khoản trước, sau đó mới được nhận hàng.
Lúc phát hiện hàng kém chất lượng thì người bán bặt vô.

Nguồn nguyên liệu yến khi mà yến thô là chủ nhà yến là người ta đã bán với một cái mức giá cố định là 2 triệu, từ 2 triệu cho tới 2 triệu tư một lạng yến thô.
Mà ra một cái lạng yến sạch nữa là phải trải qua quá trình rửa rồi gấp rồi sấy.
Thì cái tạp chất ở trong đó là lúc nào nó cũng sẽ bị hao hụt đâu đó tầm 25 đến 30%.
Một lạng yến mà yến sạch đó mà bảo là dưới 3 triệu thì nói thật là mình nghĩ không thể nào có cái giá đó được.
Hiệp hội Yến sào Việt Nam cho biết đã nhận rất nhiều thông tin phản ánh từ khách hàng về việc mua tổ yến kém chất lượng, thậm chí mua phải yến giả trên mạng xã hội.
Ghi chung chung không có địa chỉ cụ thể rõ ràng và nhái thương hiệu sản phẩm như yến xào Nha Trang, Khánh Hòa, Phú Yên.
Đây là những sản phẩm không có nguồn gốc rõ ràng, trừ những đơn vị doanh nghiệp có đầy đủ giấy phép kinh doanh, thương hiệu sản phẩm được đăng ký đầy đủ và có hoạt động lâu năm.
Hiệp hội kiến nghị các cơ quan chức năng nên thứ nhất là quản lý lại những cái người mà bán buôn bán yến trên mạng xã hội.
Nên có những cái chế tài xử phạt.
Những cái cơ sở mà bưu.
Bán hàng không chất lượng, hàng kém chất lượng, hàng giả để mà bảo vệ được cái người mà buôn bán chân chính.
Hiện nay trên thị trường yến xào có ba loại.
Yến xào trắng thường có màu trắng đục.
Yến xào hồng có màu hồng nhạt hoặc có thể chuyển sang màu vàng, cam.
Yến sào huyết có màu đỏ đặc trưng.
Yến xào giả thường có màu trắng sáng.
Nếu soi ra ánh sáng có thể thấy yến trong suốt.
Ngoài ra, yến thật khi quan sát sẽ dễ dàng nhận thấy các sợi yến đang xen nhau.
Khi cho yến ngâm vào trong nước.
Yến thật sẽ dần nở ra nhưng vẫn giữ được màu sắc như ban đầu.
Ngửi có mùi tanh đặc trưng của yến như lòng trắng trứng.
Hiệp hội sẽ chủ động xây dựng cái quy trình quản lý và vận hành cái cơ sở dịch vụ chim yến.
Cũng như là cái cơ sở chế biến và tinh chế yến nó theo đúng.

Ổn định được cái chất lượng của tổ yến.
Và cái quá trình kiểm soát cái đầu ra của tổ yến là được nghiêm ngặt và thuận lợi hơn.
Để mua được những sản phẩm yến xào có chất lượng phục vụ cho nhu cầu chăm sóc sức khỏe.
Hoặc làm quà biếu cho người thân, bạn bè trong dịp Tết.
Người tiêu dùng cần lưu ý các cách phân biệt yến xào thật và yến giả.
Để lựa chọn được sản phẩm tốt, chất lượng tương xứng với giá tiền.
Bạn nên lựa chọn những cơ sở yến xào có uy tín, địa chỉ rõ ràng.